Vào ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12, Hà Nội dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới với 1.000 ca.
1/3 trong số này là ca trong cộng đồng.
Theo đó, để sẵn sàng cho mọi tình huống, đối với những trường hợp F0 nhẹ không có triệu chứng.
Những gia đình không đủ điều kiện cách ly tại nhà, F sẽ được điều trị tại các trạm y tế lưu động.
Dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động thu dung và điều trị F0 nhẹ không triệu chứng.
Ngoài ra, Hà Nội cũng vừa ban hành hướng dẫn phân tầng điều trị COVID-19 lần thứ tư.
Cụ thể, tầng thứ hai dành cho trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, mức độ trung bình với nguy cơ cao.
Về tầng thứ ba điều trị bệnh nhân nặng nguy kịch có Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đang chuyển đổi công năng thành trung tâm hồi sức covid mười chín.
Bộ Y tế vừa cho phép Hà Nội xác định F khi có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Thay vì xét nghiệm PCR mang giá trị khẳng định.
Theo Bộ Y tế, để thích ứng với tình hình mới và đảm bảo an toàn, linh hoạt, phù hợp.
Với điều kiện và nguồn lực của địa phương, Sở Y tế căn cứ cấp độ dịch, khả năng đáp ứng.
Và hướng dẫn của bộ nhằm xác định ca bệnh.